Thưa quý vị, thời gian gần đây, một số địa phương thuộc khu vực Nam Bộ bị sạt lở, sụt lún đất gây thiệt hại về cơ sở hạ tầng.
Thực trạng này đang ảnh hưởng nghiêm trọng đến đời sống và sản xuất của người dân.
Tại hai tỉnh Cà Mau và Kiên Giang đã công bố tình huống khẩn cấp hạn hán cấp 2 trên địa bàn các huyện Trần Văn Thời, U Minh, Cà Mau và khu vực vùng đệm U Minh Thượng, huyện U Minh Thượng, Kiên Giang.
Lý giải về nguyên nhân sạt lở, sụt lún đất tại hai tỉnh nêu trên.
Trưởng phòng Dự báo Thủy văn, Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia Phùng Tiến Dũng cho rằng, do sự phát triển kinh tế xã hội, người dân xây dựng nhà tập trung trên các đường, lộ gây sự tăng áp lực lên mặt đường, làm cho nền đất yếu.
Mặt khác, do hạn hán kéo dài nên hầu hết các tuyến kênh rạch vùng nước ngọt đều khô cạn.
Trong khi đó, cao độ đáy kênh sâu, độ chênh lệch độ cao giữa mặt đường và mực nước hiện tại rất lớn.
Làm mất phản áp gây sụt lún, đồng thời khoảng lưu không, chiều rộng bờ sông, kênh rạch từ mép mặt đường đến mép kênh sông rạch hẹp cũng là một trong những nguyên nhân gây ra tình trạng trên.
Theo nhận định của Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, hiện tượng Enino vẫn duy trì nhưng cường độ suy yếu dần từ nay đến khoảng tháng 6 năm 2024.
Sau đó có khả năng chuyển sang trạng thái trung tính với xác suất 75 đến 80%, nắng nóng và khô hạn tại khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ.
Có khả năng kéo dài đến khoảng nửa đầu tháng 5 năm 2024 và nắng nóng, nắng nóng gay gắt có khả năng xuất hiện nhiều hơn so với trung bình nhiều năm cùng thời kỳ.
Do vậy, nguy cơ sạt lở sụt lún đất do hạn hán là rất lớn đối với các khu vực nêu trên.
Để phòng tránh nguy cơ sạt lở sụt lún đất trong thời gian tới, các chuyên gia về phòng chống thiên tai khuyến cáo chính quyền địa phương luôn sẵn sàng phương án.
Và kiên quyết triển khai sơ tán người dân ra khỏi vùng bị ảnh hưởng khi xuất hiện tình huống bất lợi.
Đồng thời theo dõi diễn biến sụt lún, sạt lở, cắm biển cảnh báo, hạn chế hoặc cấm người và phương tiện đi qua khu vực nguy hiểm.
Đối với những vị trí sụt lún, sạt lở đất xảy ra trong phạm vi hẹp, quy mô nhỏ không ảnh hưởng đến các hộ dân, người dân và chính quyền địa phương.
Bố trí và cân đối các nguồn lực để khắc phục nhằm đảm bảo an toàn về người và cơ sở hạ tầng.
Chuyển sang những thông tin đáng chú ý trên thế giới.
Thưa quý vị, khoảng 45% các đô thị của Trung Quốc đang trong tình trạng sụt lún khoảng 3 mm mỗi năm, ảnh hưởng trực tiếp tới hàng trăm triệu người.
Theo Reuters, gần một nửa số thành phố lớn của Trung Quốc đang bị sụt lún từ mức trung bình cho đến nghiêm trọng.
Điều này có thể khiến hàng triệu người Trung Quốc gặp phải nguy cơ bị lũ lụt, đặc biệt là khi mực nước biển dâng cao.
Các chuyên gia nhận định 45% các đô thị của Trung Quốc đang chìm dần khoảng 3 mm mỗi năm.
Và 16% ở mức hơn 10 mm mỗi năm.
Hiện tượng này không chỉ đến từ việc mực nước ngầm giảm mà còn do sức nặng của các công trình xây dựng.
Nhà nghiên cứu Ao Yurui tại Đại học Sư phạm Hoa Nam, trưởng nhóm nghiên cứu cho biết.
Dân số đô thị của Trung Quốc đã vượt 900 triệu người, ngay cả khi một phần nhỏ các thành phố lớn sụt lún thì vẫn là mối đe dọa lớn.
Sụt lún đã khiến Trung Quốc thiệt hại hơn 7,5 tỷ nhân dân tệ, khoảng 1,04 tỷ đô la Mỹ, hàng năm và trong thế kỷ tới.
Gần 1 phần tư vùng ven biển của nước này có thể ngập lụt khi mực nước biển tăng, ảnh hưởng tới hàng trăm triệu người.
Theo chuyên gia Robert Nichols tại Trung tâm Nghiên cứu Biến đổi Khí hậu tại Đại học East Anglia cho biết.
Đây là một vấn đề quốc gia đối với Trung Quốc chứ không phải là vấn đề chỉ ở một hoặc hai nơi.
Và đó là một mô hình thu nhỏ của những gì đang xảy ra trên khắp thế giới.
Thành phố Thiên Tân với hơn 15 triệu người ở gần Bắc Kinh được xác định là một trong những nơi bị ảnh hưởng nặng nhất.
Năm ngoái, 3.000 cư dân tại đây đã phải sơ tán sau một thảm họa địa lý bất thường mà các nhà điều tra cho là do cạn kiệt nguồn nước.
Cũng như việc xây dựng các giếng địa nhiệt.
Nhiều khu vực khai thác than cũ cũng bị ảnh hưởng do tình trạng khai thác quá mức, buộc nhà chức trách thường phải bơm bê tông vào hố sụt để gia cố.
Theo Reuters, tình trạng đô thị bị sụt lún không phải vấn đề của riêng Trung Quốc.
Một nghiên cứu được công bố vào hồi tháng 2 cho thấy.
Mét vuông đất đai trên toàn cầu đang gặp nguy cơ.
Trong số những nước bị ảnh hưởng nặng nề nhất là Indonesia, với phần lớn diện tích thủ đô Jakarta đã thấp hơn mực nước biển.
Trong số 44 thành phố ven biển đang chịu tình trạng sụt lún này, có 30 thành phố tại châu Á.
Theo một nghiên cứu năm 2022 tại Singapore, Nichols cho biết các thành phố đang đối mặt với sụt lún có thể học bài học từ Tokyo.
Khi thành phố này bị sụt lún đến 5 mét cho đến khi cấm khai thác nước ngầm vào những năm 1970.
Sẽ là những thông tin chi tiết dự báo thời tiết các khu vực ngày 20 tháng 4.
Thời tiết tại thủ đô Hà Nội, nhiều mây, có mưa rào vài nơi, trưa chiều giảm mây trời nắng, có nơi nắng nóng.
Gió đông nam đến nam cấp 2, cấp 3, nhiệt độ giao động trong khoảng từ 25 đến 35 độ.
Phía Tây Bắc Bộ có mây, ngày nắng, có nơi nắng nóng, riêng khu vực Tây Bắc có nắng nóng và nắng nóng gay gắt.
Có nơi đặc biệt gay gắt, chiều tối và đêm có mưa rào và dông vài nơi, gió nhẹ.
Trong mưa dông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh. Nhiệt độ dao động trong khoảng từ 23 đến 39 độ.
Phía Đông Bắc Bộ nhiều mây, có mưa rào và dông vài nơi, trưa chiều giảm mây trời nắng, có nơi nắng nóng.
Gió đông nam đến nam cấp 2, cấp 3. Trong mưa dông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Nhiệt độ dao động trong khoảng từ 24 đến 35 độ.
Các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế có mây, ngày nắng nóng và nắng nóng gay gắt.
Có nơi đặc biệt gay gắt, chiều tối và đêm có mưa rào và dông vài nơi, gió nhẹ.
Trong mưa dông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh. Nhiệt độ sẽ dao động trong khoảng từ 24 đến 39 độ.
Khu vực từ Đà Nẵng đến Bình Thuận có mây, ngày nắng.
Riêng phía Bắc từ Đà Nẵng đến Phú Yên có nắng nóng và nắng nóng gay gắt, có nơi đặc biệt gay gắt.
Chiều tối và đêm có mưa rào và dông vài nơi, gió đông nam cấp 2, cấp 3.
Trong mưa dông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh. Nhiệt độ dao động trong khoảng từ 25 đến 39 độ.
Tây Nguyên có mây, ngày nắng, có nơi nắng nóng, chiều tối và đêm có mưa rào và dông vài nơi, gió nhẹ.
Trong mưa dông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh. Nhiệt độ dao động trong khoảng từ 21 đến 38 độ.
Nam Bộ có mây, ngày nắng nóng, có nơi nắng nóng gay gắt, đêm không mưa, gió đông đến đông nam cấp 2, cấp 3.
Nhiệt độ dao động trong khoảng từ 25 đến 37 độ.
Tiếp theo chương trình sẽ là phần chi tiết dự báo thời tiết của các thành phố trên cả nước.